Thưa quý vị, liên quan đến vụ bác sĩ sát hại, phân mảnh phi tang người tình ở Đồng Nai.
Ngày 6 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với Danh Sơn, 36 tuổi, thường trú tại thành phố Biên Hòa.
Để điều tra về hành vi giết người cướp tài sản.
Theo cơ quan công an, gia đình nạn nhân trình báo ngày 13 tháng 4.
Chị BN, 37 tuổi, ngụ thành phố Biên Hòa, bị mất tích sau khi đưa con đi học trên địa bàn thành phố Biên Hòa.
Đến 26 tháng 4, Công an tỉnh Đồng Nai đã xác định Danh Sơn là nghi phạm thực hiện hành vi phạm tội.
Được biết, Danh Sơn là bác sĩ đang công tác tại Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai.
Theo điều tra, dù cả hai đã có gia đình riêng, nhưng Danh Sơn và chị N vẫn có quan hệ tình cảm khoảng một năm nay.
Thời gian gần đây hai người xảy ra mâu thuẫn tình cảm.
Ngày 13 tháng 4, chị N đến bệnh viện Đa khoa Đồng Nai để tìm Sơn nói chuyện.
Tại phòng làm việc của Sơn, chị N nói mệt nên Sơn chuyển nước cho chị.
Lúc này nghĩ về chuyện mâu thuẫn tình cảm nên trong quá trình truyền nước, Sơn đã dùng thuốc an thần bơm vào bình truyền nước vượt quá liều lượng nhiều lần với mục đích làm cho bạn gái tử vong.
Sau khi bơm thuốc, thấy chị N đã bất động, Sơn phân mảnh nạn nhân, mang đến khu vực vắng người ở thành phố Biên Hòa và huyện Vĩnh Cửu.
Ngoài ra, hung thủ còn lấy một số tài sản của nạn nhân.
Một nguồn tin cho biết bước đầu cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai khởi tố bị can Sơn với hai tội danh trên.
Còn dấu hiệu của tội xâm phạm thi thể, hiện nay cơ quan công an vẫn đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Theo một số đồng nghiệp của nghi phạm, đối tượng Danh Sơn có chuyên môn tốt, hiền lành.
Nhưng vị bác sĩ này đã dùng chuyên môn được đào tạo trong việc cứu người để sát hại người ngay tại bệnh viện rồi phi tang nạn nhân một cách dã man.
Ngày 28 tháng 4, Giám đốc Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai cho biết ông vẫn chưa hết bàng hoàng về việc một bác sĩ của bệnh viện là nghi can vụ án sát hại phi tang người tình vừa xảy ra.
Theo vị này, bác sĩ Danh Sơn, nghi can sát hại người, làm việc tại khoa ngoại Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai khoảng 7 đến 8 năm nay.
Bác sĩ Danh Sơn có vợ cùng công tác tại bệnh viện.
Riêng người phụ nữ là nạn nhân trong vụ việc không phải là nhân viên của bệnh viện.
Giám đốc Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai cho biết thêm, bác sĩ Danh Sơn là người ít nói, làm công tác chuyên môn tốt, được đồng nghiệp đánh giá là hiền lành, không thấy biểu hiện gì khác lạ trong thời gian qua.
Cũng theo vị này, cơ quan điều tra xác định hiện trường gây án là phòng nghỉ của bác sĩ.
Trực tại bệnh viện. Trước đó vào ngày 26 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã phối hợp với các cơ quan chức năng tiến hành khám nghiệm hiện trường, điều tra vụ án mạng xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai.
Theo thông tin ban đầu, nghi can gây án là Danh Sơn, 36 tuổi, ngụ xã Hiếu Liêm, huyện Vĩnh Cửu, là bác sĩ ngoại khoa đang làm việc tại Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai.
Nạn nhân là chị TTBN, 37 tuổi, ngụ Biên Hòa, Đồng Nai.
Ngày 16 tháng 4, người nhà chị N đến cơ quan công an trình báo.
Về việc chị này đã mất tích từ trưa ngày 13 tháng 4 sau khi đưa con đi học tại phường Trung Dũng, thành phố Biên Hòa.
Sau khi tiếp nhận thông tin, cơ quan công an vào cuộc kiểm tra, ra soát, xác minh các thông tin liên quan để tìm kiếm chị N.
Sau thời gian điều tra, cơ quan công an đã xác định nghi can liên quan đến việc mất tích của chị N là Danh Sơn nên triệu tập bác sĩ này đến làm việc.
Tại cơ quan công an, bác sĩ Sơn khai nhận đã sát hại nạn nhân do xuất phát từ mâu thuẫn tình cảm.
Sau khi sát hại người tình, nghi can đã phân mảnh nạn nhân.

Theo lời khai của Danh Sơn, khoảng một năm nay, ông Sơn có quan hệ tình cảm với chị N.
Thời điểm này cả hai người đã có gia đình riêng. Gần đây chị N thông báo đã có thai là con với ông Sơn.
Sợ gia đình biết chuyện sẽ ảnh hưởng đến danh dự và công việc của cả hai người, nên Danh Sơn đã tìm cách xử lý.
Trưa ngày 13 tháng 4, Danh Sơn đang trực tại bệnh viện Đa khoa Đồng Nai thì chị N đến nói chuyện cùng bàn cách giải quyết.
Ít phút sau, nghe chị N than mệt, Danh Sơn đã tiến hành truyền nước cho chị N tại phòng trực của mình.
Bước đầu cơ quan chức năng xác định nghi can đã dùng thuốc an thần bơm vào bình chuyển nước vượt liều lượng cho phép nhiều lần.
Với mục đích làm cho người tình tử vong. Sau đó, Danh Sơn đã phân mảnh nạn nhân rồi đem phi tang trong khu công nghiệp ở thành phố Biên Hòa.
Và ở khu rừng thuộc xã Thiện Tân, huyện Vĩnh Cửu.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ Á Khôi áo dài bị sát hại phi tang ở sông Hồng.
Gây chấn động dư luận bởi sự tàn bạo, dã man của nghi phạm gây ra.
Chiều ngày 16 tháng 10, cơ quan công an thành phố Hà Nội đã mở cuộc họp báo về vụ việc này.
Theo đó, phía Công an Hà Nội đã chính thức công bố về lời khai, nguyên nhân và động cơ xuống tay của nghi phạm với Á Khôi.
Đồng thời vụ án đã được khởi tố và điều tra đối tượng Tạ Duy Khanh về tội danh sát hại.
Như thông tin đã đưa trước đó, khoảng 12 h 30 phút ngày 13 tháng 10, anh Trần Mạnh Đạt, 31 tuổi ở Lĩnh Nam, Hà Nội.
Làm nghề đánh cá trên sông Hồng. Đang.
Cùng vợ đánh bắt cá trên sông thì phát hiện một phần chân nổi trên mặt nước, vị trí cách bờ khoảng 30 mét.
Anh Đạt cho biết, khi đó hai vợ chồng tôi nói với nhau đó là chân của ma nơ canh.
Nhưng khi đến gần mới nhận ra đó là một phần chân của con người.
Tuy nhiên không lâu sau đó, một người khác làm nghề đánh cá trên sông Hồng.
Cách thuyền của anh Đạt khoảng 100 mét, gọi lớn khi vừa thấy một đầu người mắc trên bờ.
Xác định đây là một vụ án mạng nghiêm trọng, người này đã lập tức báo cho cơ quan chức năng đến hiện trường.
Theo anh Đạt, đến khoảng 15 h 30 phút cùng ngày.
Anh cùng với vợ quay lại hiện trường, tiếp tục phát hiện một khu vực có nhiều dấu vết xi măng mới.
Anh Đạt bốc vài cục đá đè lên trên chiếc chăn cũ, phát hiện bên trong là một lớp xi măng rất mới.
Nghi vấn có dấu hiệu bất thường, sau khi cậy bỏ lớp xi măng, phần thân của nạn nhân lộ ra.
Được quấn trong một chiếc chăn khác và buộc dây xung quanh.
Nhận tin báo, Ủy ban nhân dân và công an xã Bát Tràng phối hợp với các lực lượng chức năng.
Đã cử lực lượng tìm kiếm các phần khác của nạn nhân.
Đến tối 13 tháng 10, các phần đã được tìm thấy đầy đủ và đưa về Bệnh viện Đa khoa Đức Giang bảo quản.
Sau hơn 24 giờ truy bắt nghi phạm, khoảng 23 giờ ngày 14 tháng 10.
Lực lượng công an đã tìm thấy đối tượng đang lẩn trốn tại nhà riêng ở Thái Bình.
Khi lực lượng công an bao vây căn nhà, đọc lệnh bắt và xông vào trong khống chế.
Khanh đang trốn dưới gầm giường, tay cầm con dao có ý định làm điều dại dột nhưng bất thành.
Ngay sau đó nghi phạm được đưa tới bệnh viện cấp cứu.
Chiều ngày 16 tháng 10, Công an thành phố Hà Nội tổ chức họp báo cung cấp thông tin liên quan vụ án sát hại người phân mảnh rồi phi tang ở sông Hồng.
Xảy ra trên địa bàn xã Bát Tràng, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Tại buổi họp báo chiều 16 tháng 10, Công an thành phố Hà Nội thông tin liên quan vụ sát hại, phân xác Á Khôi Hồ Yến Nhi, sinh năm 2006, Hà Nội.
Theo kết quả điều tra, ngày 10 tháng 10 năm 2023, đối tượng Tạ Duy Khanh sinh năm 1985, quê Thái Bình, trú tại Gia Lâm, Hà Nội.
Hẹn Nhi đến một căn hộ trong khu đô thị Vinhome Ocean Park, Gia Lâm, Hà Nội.
Bước đầu cơ quan công an làm rõ, sau khi hẹn Nhi đến điểm hẹn, cả hai cùng vào phòng khách, giữa Khanh và Nhi đã xảy ra mâu thuẫn.
Vì vậy, đối tượng Khanh đã lấy dao nhọn và đâm nhiều nhát khiến Nhi tử vong.
Khi nạn nhân tử vong, đối tượng phân xác nạn nhân thành nhiều phần rồi cho vào thùng xốp, dán băng dính xung quanh, thuê xe taxi chở đến miếu bản xã Bát Tràng.
Khi đi đến bậc dẫn lên xuống sông Hồng, khu vực miếu bản làng Giang Cao, thì Khanh nhờ tài xế taxi bê giúp thùng xốp xuống xe, để thùng xốp ở tại bậc lên xuống.
Sau khi anh tài xế lái xe rời đi, Khanh một mình bê thùng xốp đựng các phần người nạn nhân xuống sông Hồng để phi tang.
Khanh vứt một số bộ phận của nạn nhân xuống sông Hồng và chôn giấu một phần ở mép sông Hồng rồi quay về nhà.
Khanh khai nhận chiều 12 tháng 10, lo sợ tội ác bị phát hiện, đối tượng đã mua 125.000 đồng tiền xi măng.
Mang đến nơi giấu xác của Nhi. Nhưng do khu vực này lúc đó có nhiều người nên Khanh đã quay về rồi quay lại hiện trường vào ngày 13 tháng 10.
Đổ xi măng lên vị trí giấu các phần người của nạn nhân.
Sau khi gây án, đối tượng bắt xe khách về Thái Bình bỏ trốn.
Vào ngày nhận được tin báo, Công an thành phố Hà Nội xác định tính chất nghiêm trọng của vụ án.
Giám đốc Công an thành phố Hà Nội đã báo cáo lãnh đạo Bộ Công an, các cục nghiệp vụ Bộ Công an và giao đồng chí Phó Giám đốc.
Thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra trực tiếp xuống hiện trường, chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự phối hợp công an huyện Gia Lâm.
Và các đơn vị nghiệp vụ liên quan bảo vệ, tổ chức khám nghiệm hiện trường, pháp y người tử vong.
Hiện Giám đốc Công an tp Hà Nội chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự chủ trì tiếp tục phối hợp các đơn vị có liên quan.
Tập trung điều tra làm rõ vụ án để xử lý nghiêm theo quy định pháp luật.
Có thể thấy hành vi của đối tượng trong vụ án này quá manh động và dã man.
Mọi suy nghĩ, hành vi, động cơ gây án và cách hắn phi tang nạn nhân, xóa dấu vết hiện trường cho thấy sự lệch lạc trong mọi khía cạnh.
Đây là một vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Từng hành động lời khai của đối tượng thể hiện rõ hành vi tàn nhẫn, manh động, liều lĩnh, coi thường pháp luật của Tạ Duy Khanh.
Hiện vụ việc đang tiếp tục được điều tra và làm rõ.
Nghi phạm sát hại Á Khôi áo dài rồi phân mảnh phi tang cần phải chịu một mức án phù hợp về những việc làm dã man vô nhân tính của mình.
Với hành động vô nhân tính.
Bất chấp pháp luật để thực hiện hành vi dã man của mình, sát hại rồi phi tang cô gái trẻ ở sông Hồng.
Đứng trước hành vi dã man này, nhiều người đã yêu cầu mức án cao nhất cho kẻ phạm tội.
Với những yêu cầu trên, các chuyên gia đã có những nhận định pháp lý về khung hình phạt đối tượng Tạ Duy Khanh sẽ phải đối diện.
Sự việc trên khiến dư luận vô cùng phẫn nộ.
Ngoài việc thương xót cho cô gái xấu số, rất nhiều người đưa ra thắc mắc.
Với hành vi dã man của mình, Khanh sẽ phải chịu mức án nào từ pháp luật?
Trả lời về vấn đề.
Nghi phạm Tạ Duy Khanh trong vụ việc sát hại và phân mảnh nạn nhân Hồ Yến Nhi với mục đích phi tang có phải chịu mức án cao nhất là tử hình hay không?
Luật sư Nguyễn Anh Thơm, văn phòng luật sư Nguyễn Anh cho rằng, hung thủ sát hại cô gái rồi phân mảnh vứt xuống sông Hồng, đối diện với án tử hình là có căn cứ đúng luật.
Theo đó, đối tượng gây án là Tạ Duy Khanh, sinh năm 1985, quê ở Thái Bình, trú tại một khu đô thị ở Gia Lâm, Hà Nội.
Đối tượng là bạn trai của nữ nạn nhân.
Rất có thể do mâu thuẫn tình cảm, đối tượng đã sát hại nữ nạn nhân và sau đó phân mảnh vứt xuống sông Hồng nhằm che giấu hành vi phạm tội, trốn tránh sự trừng phạt của pháp luật.
Hành vi của đối tượng đã tước đoạt quyền được sống của người khác, là quyền cơ bản và quan trọng nhất được pháp luật bảo vệ.
Mọi hành vi tước đoạt quyền sống của người khác trái pháp luật đều bị xử lý nghiêm minh theo luật.
Xét hành vi của đối tượng, rất có thể chỉ vì mâu thuẫn trong tình cảm đã đang tâm sát hại nạn nhân một cách dã man tàn ác.
Hành vi của đối tượng thể hiện sự côn đồ hung hãn, thực hiện tội phạm một cách man dợ, đã cấu thành tội sát hại người.
Tội phạm và hình phạt được quy định tại điểm i, n, khoản 1, điều 123 Bộ luật hình sự.
Việc đối tượng phân mảnh nạn nhân phi tang là hành vi xảo quyệt nhằm che giấu tội phạm, sẽ phải chịu thêm tình tiết tăng nặng theo điểm P khoản 1 điều 52 Bộ luật hình sự.
Trong quá trình thực hiện tội phạm, đối tượng còn có hành vi chiếm đoạt các tài sản của nạn nhân.
Dù là để che giấu tội phạm, thì sẽ bị xử lý về tội cướp tài sản theo quy định tại Điều 168 Bộ Luật Hình sự.
Với hành vi sát hại nạn nhân một cách man dợ như thời Trung Cổ, gây tang thương mất mát không gì bù đắp cho gia đình nạn nhân.
Gây phẫn nộ trong dư luận xã hội, thì đối tượng phải đối mặt với hình phạt cao nhất tử hình là có căn cứ đúng luật.
Thông tin Á Khôi Hồ Yến Nhi là nạn nhân của vụ sát hại phi tang khiến dư luận bàng hoàng.
Gia đình nạn nhân khóc ngất trước cơ thể không còn nguyên vẹn của con. Bạn bè, đồng nghiệp và những người yêu quý Yến Nhi như chết lặng.
Không ai có thể tin cô gái hoạt bát, hiền lành, xinh đẹp lại ra đi oan ức dưới tay của tên sát nhân mang danh bạn trai.
Người thân của nạn nhân đã xác nhận cô gái bị phân mảnh trôi trên sông Hồng được phát hiện vào chiều ngày 13 tháng 10 là Á Khôi Hồ Yến Nhi.
Hồ Yến Nhi sinh năm 2006, hiện là người mẫu tự do.
Cô cao 1m62, được đánh giá là thân thiện hòa đồng.
Cô từng lọt vào top 3 cuộc thi Hoa khôi áo dài Việt Nam năm 2022 và giành ngôi vị Á khôi 2.
Thời điểm tham gia cuộc thi, cô đăng ký là sinh viên trường Đại học Sân khấu Điện ảnh Hà Nội.
Hoa khôi áo dài Việt Nam năm 2022 Trần Thị Duyên vẫn chưa thể nào tin vào câu chuyện đã xảy ra.
Cô bàng hoàng chia sẻ.
Khi biết tin tôi rất buồn và nuối tiếc cho Nhi. Chúng tôi có quãng thời gian đồng hành với nhau trong cuộc thi.
Nhi cũng hòa đồng, dễ thương, cả hai có làm việc và gặp nhau trong một vài sự kiện.
Một người bạn khác của Yến Nhi sau khi nhận tin dữ nghẹn ngào cho biết.
Tôi khóc cả đêm khi hay tin dữ. Tôi rất thân với Yến Nhi, hay sang nhà chơi ở Đội Cấn.
Biết cô ấy bị sát hại, ai cũng bàng hoàng xót xa.
Gia đình nạn nhân đã lên thử ADN và nhận người, dự định hỏa táng rồi gửi lên chùa ở quê Bắc Ninh.
Biết tin con gái chính là nạn nhân của vụ phát hiện cơ thể bị phân mảnh trên sông Hồng, gia đình.
Như ngã quỵ không tin vào tai mình.
Nhi bị sát hại theo cách đau đớn và dã man nhất.
Người nhà nạn nhân cũng không thể hiểu nổi tại sao nghi phạm lại ra tay với con gái của họ tàn nhẫn đến vậy.
Dù giành giải Á Khôi 2 nhưng Hồ Yến Nhi có cuộc sống khá kín tiếng.
Thỉnh thoảng người đẹp chia sẻ hình ảnh đời thường trên trang cá nhân.
Hay những khoảnh khắc mà cô tham gia các hoạt động từ thiện.
Sau khi đăng quang, dù nhận được rất nhiều sự quan tâm của khán giả và các đối tác.
Tuy nhiên, Yến Nhi hạn chế nhận các lời mời công việc trong thời điểm này.
Để có thể dành sự tập trung tốt nhất cho việc học tập, trau dồi chuyên môn.
Từ đó có được nền tảng để tiếp tục theo đuổi nghiệp diễn xuất mà cô đã yêu thích và lựa chọn.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin được kính chào tạm biệt.